Tiếp đó, đoàn đại biểu của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cũng đã vào viếng ba liệt sĩ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng đã dẫn đầu đoàn đại biểu của Ban Kinh tế Trung ương vào viếng.
Đoàn đại biểu của Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu cũng đã vào viếng anh linh ba liệt sĩ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ gửi vòng hoa đến viếng ba liệt sĩ Công an Nhân dân.
Cùng viếng anh linh ba liệt sĩ có đại diện ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Đại diện các đơn vị của Bộ Công.
An, Bộ Quốc phòng và đông đảo người dân đến từ mọi miền Tổ quốc.
Sau lễ viếng, lễ truy điệu tiễn đưa Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy và Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân được cử hành trọng thể.
Dự lễ truy điệu có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại lễ truy điệu, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đồng chí Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, đồng chí Đại úy Phạm Công Huy, đồng chí Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân.
Đã anh dũng hy sinh, để lại cho lực lượng công an nhân dân, gia đình, người thân những đau thương, mất mát vô cùng to lớn.
Mỗi chúng ta nỗi tiếc thương vô hạn.
Chúng ta đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ. Đây là tổn thất lớn lao của lực lượng Công an nhân dân, gia đình và người thân của các đồng chí đồng đội chúng ta.
Sự hy sinh cao cả của các đồng chí đã thể hiện tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tô thắm màu cờ Tổ quốc, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và sự bình yên hạnh phúc của người dân. Phát biểu tại buổi lễ, ông Nguyễn Huy Cự, đại diện ba gia đình liệt sĩ, bày tỏ niềm xúc động được Đảng.

Trách nhiệm giúp đỡ các gia đình tổ chức lễ tang. Trân trọng cảm ơn những người đã đến chia buồn với gia đình, thân nhân các liệt sĩ.
Trong niềm xúc động và tiếc thương vô hạn, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo.
Đồng đội, bạn bè của các liệt sĩ đã bước từng bước chậm rãi theo linh cữu.
Tiễn biệt các đồng chí lần cuối cùng.
Ngay sau lễ truy điệu, di hài các liệt sĩ đã được đưa về đài hóa thân Hoàn Vũ để hỏa táng.
Hình ảnh ba chiến sĩ công an anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm.
Đã làm lay động trái tim của mỗi người dân thủ đô nói riêng và đông đảo nhân dân trên cả nước nói chung.
Vào sáng ngày hôm nay, nhiều người dân đã có mặt từ sớm tại khu vực nhà tang lễ số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Để bày tỏ lòng thương tiếc đối với sự hy sinh của ba đồng chí.
Sáng, hòa chung dòng người đổ về nhà tang lễ số 5 Trần Thánh Tông.
Để tiễn biệt ba liệt sĩ công an đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Bà Mai Thị Lợi, 67 tuổi, trú tại thôn Tiên Quang, xã Thành Tiên, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, đứng lặng lẽ một góc.
Bà Lợi chẳng quen biết ai trong số ba liệt sĩ, nhưng thấy có chiến sĩ hy sinh khi tuổi đời còn quá trẻ.
Để bảo vệ bình yên cuộc sống cho nhân dân nên chẳng thể cầm lòng.
Cô thấy cái sự hy sinh mất mát quá lớn của lực lượng công an mà cô thấy một cái cảnh vô cùng là đau thương. Cô cảm động lắm.
Cô muốn là làm thế nào công an mình phải mạnh mẽ lên để bù đắp lại cho những anh hùng đã vì đất nước mà hy sinh.
Lễ tang của ba liệt sĩ không chỉ có những người đồng đội, đồng chí cùng chung mặt trận bảo vệ an ninh, an toàn xã hội cho đất nước đến viếng.
Mà còn có những người dân, những người cha, người mẹ, những bạn trẻ cũng có mặt.
Dạ, tôi nghĩ là sự hy sinh này rất là quan trọng đối với Tổ quốc, đối với đất nước.
Và chúng ta cần phải nhân rộng để cho tất cả lực lượng trẻ.
Những người chiến sĩ an ninh cũng như là quân đội phải giữ nghiêm pháp luật nhà nước.
Mà phải hết mình về công việc như vậy.
Đây là một sự đáng trân trọng, đáng nhân rộng cái gương điển hình.
Thì hôm nay đến đây thì cảm xúc của chúng em tất nhiên là bên cạnh những cái cảm xúc.
Mà đau thương mất mát hay là chia buồn cùng gia đình.
Thì bên cạnh đó là những cảm xúc tự hào của những đoàn viên thanh niên trẻ thủ đô.
Bởi những cái chiến công, những cái sự hy sinh của các anh đang bảo vệ và giữ gìn.
Cho nền độc lập của dân tộc, cho nền an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội của thủ đô.
Theo dõi lễ truy điệu trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhiều người dân trên cả nước cũng bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn.
Tới ba liệt sĩ.
Sáng nay là lễ an táng của ba chú công an.
Nhìn những hình ảnh đó, con cảm thấy xúc động và thương các chú.
Và hiểu hơn về sự hy sinh, dũng cảm của các chú công an.
Cá nhân tôi thì tôi thấy là bất kỳ cái sự hy sinh nào của các cán bộ chiến sĩ.
Khi mà làm nhiệm vụ thì nó cũng rất là thiêng liêng và cao cả.
Về vụ việc Đồng Tâm vừa qua có những anh cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là các sĩ quan, các lực lượng quân nhân.
Bộ đội cũng phải làm rất là nhiều nhiệm vụ.
Mặc dù là trong thời bình nhưng mà cũng có rất là nhiều các vấn đề.
Mà rất là cần các lực lượng này xử lý. Biết ơn.
Đối với cái sự hy sinh của các lực lượng.
Mà đã hy sinh rất là nhiều bản thân mình để phục vụ cho xã hội chúng ta.
Đây là một trong những sự kiện mà mang đến tôi một cái sự rất rất là đau buồn.
Và bên cạnh đó thì tôi cũng là thể hiện được một cái sự kính nể.
Đối với tất cả các anh chiến sĩ đã hy sinh.
Cái anh đã ngã xuống, tuy nhiên cái mà anh để lại đó chính.
Là cái sự hòa bình, ổn định.
Máu của chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ giữa thời bình.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Sự dũng cảm, không quản hy sinh, quyết tâm bảo vệ kỷ cương, phép nước.
Của liệt sĩ Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, liệt sĩ Đại úy Phạm Công Huy.
Liệt sĩ Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân là tấm gương sáng chói về ý chí cách mạng.
Tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là nguồn động lực thôi thúc cổ vũ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tiếp tục phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Chuyển sang những thông tin khác, vào tối ngày hôm qua.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với các đơn vị đã tổ chức lễ công bố.
Và trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Giải búa.
Liềm Vàng lần thứ tư năm hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu.
Tới dự còn có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trương Thị Mai, trưởng ban Dân vận Trung ương.
Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo.
Các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Được phát động từ tháng 1 năm 2000.
Các tác phẩm báo chí xuất sắc đã được lựa chọn.
Từ gần 1.700 tác phẩm báo chí viết về xây dựng Đảng.
Các tác phẩm dự giải Búa Liềm Vàng năm nay phong phú về chủ đề.
Thể loại đã phủ khắp tất cả các tỉnh thành phố trong cả nước.
Đề tài nội dung các tác phẩm bám sát những vấn đề thời sự.
Phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Các vấn đề được bàn luận sâu sắc như bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Phát triển lý luận về xây dựng Đảng và thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Tập trung vào việc phản ánh những mô hình mới.
Cách làm sáng tạo trong việc triển khai, học tập.
Quán triệt có hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Và kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Nhất là nghị quyết Trung ương 4, 5, 6, 7 và 8 khóa 12.
Các phóng viên, biên tập viên, các cây bút chuyên và không chuyên.
Đã tích cực thâm nhập vào thực tiễn đời sống.
Thậm chí không quản hiểm nguy của bản thân để có những tác phẩm dự thi có chất lượng.
Nhiều tác phẩm đã bám sát những vấn đề thời sự.
Phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Trong năm 2019 và những năm qua.
Nhất là việc học tập, quán triệt và thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Các tác phẩm dự giải và đoạt giải chính là sự kết tinh về tư duy chính trị.
Sự nhiệt quyết, thể hiện trí tuệ, lương tâm và trách nhiệm xã hội cao cả.
Với những người làm báo, với đất nước, với dân tộc, với đảng của chúng ta.
Tại buổi lễ, có 57 tác phẩm xuất sắc được trao giải.
Trong đó có 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C và 25 giải khuyến khích.
Và hai giải mới là.
Giải cho tác phẩm xuất sắc về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Và giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài.
Các đơn vị báo chí Công an Nhân dân cũng đã được trao nhiều giải thưởng.
Gồm một giải A, một giải B và hai giải C.
Thực sự khi mà nhóm ekip phóng viên của ban chuyên đề truyền hình Công an Nhân dân.
Được nhận giải báo chí toàn quốc về công tác xây dựng Đảng.
Búa Liềm Vàng năm 2019 thì tôi cũng như là toàn bộ ekip hết sức là vui mừng.
Và chúng tôi cũng nhận thấy rằng là đây là một phần thể hiện cái tình cảm và trách nhiệm.
Của những người làm báo truyền hình Công an Nhân dân và đội ngũ phóng viên, biên tập viên như chúng tôi.
Trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Và điều đó cũng đồng nghĩa việc là bên cạnh những động lực, cái sự khích lệ.
Thì chắc chắn là chúng tôi trong thời gian tới sẽ tiếp tục là phát huy tất cả những cái tinh thần và trách nhiệm của mình.
Để mà sáng tạo hơn nữa, phản ánh hơn nữa nghị quyết đi vào cuộc sống.
và phản ánh cách sinh động những cái chủ nghĩa của chúng tôi
Đường lối đặc biệt là công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Cũng tại lễ trao giải, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh ý nghĩa đặc biệt quan trọng của năm 2020.
Kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng, 75 năm thành lập đất nước, năm cuối của nhiệm kỳ, năm tiến hành Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, thách thức trong môi trường, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân và các cơ quan báo chí.
Báo chí cách mạng Việt Nam cần tiếp tục phát huy hơn nữa vai trò đặc biệt quan trọng là tiếng nói của Đảng, Nhà nước, các tổ chức chính trị xã hội.
Nghề nghiệp, là diễn đàn tin cậy của nhân dân, đồng thời cũng là vũ khí sắc bén đấu tranh với các thế lực thù địch, đấu tranh chống các luận điệu xuyên tạc.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã đến thăm làm việc với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sự buổi làm việc có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định, năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã cố gắng nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong thành tích chung của lực lượng có đóng góp quan trọng của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, thể hiện ở việc kịp thời tham mưu cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an phát hiện, đấu tranh với các âm mưu, hoạt động sử dụng không gian mạng, xâm phạm chủ quyền an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, hoạt động tấn công mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Năm 2019, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã đấu tranh hàng chục chuyên án, phát hiện những phương thức thủ đoạn mới hết sức tinh vi của các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao, chủ động công tác tuyên truyền thông tin chính thống lên không gian mạng, phản bác kịp thời, có hiệu quả thông tin xấu, độc, tin giả, tin sai sự thật.

Đồng chí Nguyễn Văn Bình cũng nêu rõ cần thúc đẩy các giải pháp nâng cao năng lực, tiềm lực cho lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, đặc biệt là cần có cơ chế chính sách thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao. Đây là vấn đề then chốt trong lĩnh vực an ninh mạng.
Đồng thời, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cần tăng cường phối hợp cùng các bộ ngành, tổ chức tốt công tác bảo vệ an ninh mạng cho hệ thống thông tin của các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước và của lực lượng công an nhân dân, phòng chống tấn công mạng, bảo vệ bí mật nhà nước trên không gian mạng.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã làm việc với Đại sứ Pier Giorgio Aliberti, trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam. Mỗi cuộc cách mạng, mỗi cuộc chiến đi qua đều được hậu thế lưu truyền.

đại sứ pierre giorgio aliberti đã làm việc với đại sứ pierre giorgio aliberti trưởng phái đoàn liên minh châu âu tại việt nam
Pier Giorgio Aliberti khẳng định quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU đang phát triển toàn diện trên nhiều lĩnh vực. Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng nhất của EU trong ASEAN. Với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân trên cương vị công tác mới của mình sẽ tiếp tục nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Liên minh EU và Việt Nam ngày càng.